Theo lộ trình số hóa truyền hình được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, ngày 31 tháng 12 năm 2016 tới đây sẽ hoàn thành giai đoạn 2 của lộ trình số hóa.
Bắc Ninh là một trong số 26 tỉnh thành trong giai đoạn 2 của đề án ngừng phát sóng truyền hình analog chuyển sang truyền hình số mặt đất.
Công tác triển khai đề án số hóa truyền hình tại tỉnh Bắc Ninh được tiến hành ra sao, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của truyền hình nhân dân.
Là một trong 26 tỉnh thành phố thuộc nhóm 2 thực hiện kế hoạch số hóa truyền dẫn, phát sóng truyền hình mặt đất và ngừng phát sóng truyền hình mặt đất công nghệ tương tự trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Tỉnh Bắc Ninh đã tích cực phối hợp với các sở ban ngành có liên quan trên địa bàn tỉnh, xây dựng kế hoạch, chương trình cho lộ trình chuyển đổi truyền dẫn, phát sóng số mặt đất.
Làm việc với các công ty, đơn vị doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ viễn thông, để việc chuyển đổi hạ tầng truyền dẫn phát sóng truyền hình mặt đất từ công nghệ tương tự sang công nghệ số diễn ra đúng tiến độ và hiệu quả.